An ninh trật tự vừa được cập nhật tại các địa phương.
Sau 20 ngày xét xử và nghị án, vào ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên án 23 bị cáo.
Trong đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin, trong đó có 9 án tử hình và 9 án tù chung thân.
Mức án tử hình đối với 9 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy gồm Trần Đức Duy, Nguyễn Trung Kiên, Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Thành Nam.
Lương Xuân Vững, Chu Văn Hậu, Phạm Văn Mạnh, Lý Tiến Đông, Triệu Văn Duy.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 18 tháng đến 20 năm tù giam và chung thân.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đã tuyên tịch thu toàn bộ số tiền thu lợi bất chính trong quá trình các bị cáo.
Thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy lên đến hàng chục tỷ đồng.
Tịch thu sung công quỹ nhà nước nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy của các bị cáo.
Một đối tượng uống rượu lái xe.
Xe vi phạm luật giao thông đường bộ, có hành vi chống người thi hành công vụ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 2 năm 2017, sau khi đã uống rượu.
Vương Đình Quyền trú tại xã Đắc Nuê, huyện Lắc lái xe mô tô chạy trên tỉnh lộ 7.
Khi bị tổ tuần tra giao thông của công an huyện Lắc ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì Quyền đã không chấp hành và phóng xe bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy đuổi và đo nồng độ cồn nhưng Quyền không chấp hành.
Và đã có hành vi chửi bới, lăng mạ, tấn công một cán bộ của tổ tuần tra.
Tại phiên tòa, do thành khẩn khai báo, biết ăn năn hối lỗi.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vương Đình Quyền 6 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Tiếp theo là một bài học cảnh giác khi để tài sản quý trong xe ô tô.
Cũng vì sự chủ quan này mà một người dân đã bị trộm mất 50 triệu đồng.
Và thủ phạm gây ra vụ việc cũng đã bị công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đưa.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng trộm cắp là Nguyễn Tiến Quang, 33 tuổi, ở xã Phật Tích, huyện Tiên Du.
Trước đó thì Quang cùng bạn gái vào nhà nghỉ ở phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn.
Thì phát hiện một phụ nữ để tiền trên xe ô tô trong bãi đỗ xe tại nhà nghỉ.
Lợi dụng sơ hở của quản lý nhà nghỉ, Quang đã lấy chìa khóa xe ô tô gửi tại quầy lễ tân.
Và trộm cắp 50 triệu đồng.
Ngay sau đó, công an thị xã Từ Sơn đã bắt được đối tượng và thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Vào ngày hôm qua, Tiểu đoàn bảo vệ mục tiêu và bảo vệ vận chuyển hàng đặc biệt.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Chương trình nhằm góp phần tuyên truyền giáo dục, tạo sự chuyển biến sâu sắc mạnh mẽ.
Từ nhận thức đến hành động với yêu cầu xây dựng đơn vị chấp hành nghiêm điều lệnh kỷ luật.
Kỷ cương văn hóa, nêu cao tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm trong công việc của các cán bộ chiến sĩ.
Tại buổi lễ, các cán bộ chiến sĩ được quán triệt rõ nội dung của cuộc vận động.
Đồng thời thành lập ban chỉ đạo để hướng dẫn kiểm tra việc xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ trong đơn vị.
Tập trung xây dựng tư thế lễ tiết tác phong chính quy, quân phong quân kỷ theo điều lệnh, chấn chỉnh việc chấp hành chỉ thị mệnh lệnh.
Chương trình kế hoạch, quy trình quy chế của công tác học tập nhằm siết chặt kỷ luật kỷ cương trong Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thưa quý vị và các bạn, ở Tây Nguyên, trong những năm gần đây thì tình trạng mất cắp nông sản đang trở thành nỗi lo của người nông dân.
Không chỉ vào mùa nông sản thu hoạch mà hiện tại việc trộm cắp còn diễn ra ngay trong thời điểm trồng trọt.
Khi còn là cà phê xanh, thân tiêu hay thậm chí là ngọn bơ búp.
Trước thực trạng này thì chính người nông dân đã có ý tưởng thành lập một mô hình tổ tự quản về trật tự an toàn xã hội ngay trên cánh đồng.
Và hiệu quả từ mô hình này đã giảm đáng kể tình trạng trộm cắp nông sản.
Câu chuyện ghi nhận tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, ông Dũng, một hộ nông dân ở xã Quảng Tiến.
Khá bức xúc về tình trạng trộm cắp.
Nông sản trước đây.
Là đồng này là mất bơ rất là nhiều ngọn. Ngọn là cứ cắt một ngọn là về bán là 3.000. Thế một đêm nhà anh thì mất khoảng, có một đêm cao nhất, cao điểm nhà anh mất bao nhiêu gốc, bao nhiêu ngọn bơ? Gọi là coi như là mất 50 gốc bơ. Gốc bơ là nằm cái dạng 200 ngọn. Mà một đêm mất 50, nghĩa là một đêm họ có thể kiếm được hơn mấy triệu bạc đúng không? Hơn mấy triệu. Là địa bàn rộng, giáp ranh 4 xã, với diện tích đất nông nghiệp trên
Tình hình trộm cắp trên các cánh đồng ở xã Quảng Tiến trước năm 2017 khá phức tạp.
Các đối tượng ngoài địa bàn thường xuyên lợi dụng khi bà con sơ hở trên các cánh đồng để trộm cắp.
Cao điểm cuối năm 2016, vụ trộm cắp lương tiêu lớn đã dẫn đến tình trạng người dân bức xúc đánh các đối tượng bị trọng thương.
Tại vì người dân thì có.
Gì đâu mà có.
Như một năm 12 tháng bây giờ làm thì chỉ có tới ngày trừ cái ngày thu hoạch thôi.
Mà bây giờ là bị mất cách thì là sau là không phẫn nộ được.
Để bảo vệ nông sản, một số hộ dân đã thành lập các nhóm tự phát, tổ chức bà con tự canh gác, tự bảo vệ.
Trước thực trạng đó, sau diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân được tổ chức.
Ủy ban Nhân dân và Công an huyện Cư M'gar đã thí điểm thành lập các tổ tự quản về trật tự an toàn xã hội trên cánh đồng 100 mẫu.
Tổ chức tuyên truyền, vận động đồng bào nâng cao ý thức cảnh giác và cùng tham gia tổ tự quản.
Nói chung là đi làm rẫy về là nói chung là kêu nhau hô nhau vậy đó, là tự mình đi là kiểm tra.
Nói chung đi ra cái khu vực nào là coi như mất an ninh nhiều là anh em đi tới đó nhiều.
Là cứ đi cứ từng rẫy nào khu vực nào cũng đi hết.
Đến đây thì trên địa bàn xã Quảng Tiến đã thành lập được 5 tổ tự quản.
Thì qua cái đánh giá về cái chất lượng.
Của các tổ tự quản này thì đã đi vào hoạt động thì cơ bản là đến nay thì ổn định.
Và đem lại những kết quả tốt và đến đây thì cũng tình trạng trộm cắp thì cũng rất là hạn chế.
Từ một xã trọng điểm về tình hình trộm cắp nông sản, đến nay trong 3 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn xã Quảng Tiến chỉ xảy ra 1 đến 2 vụ trộm cắp mang tính chất nhỏ lẻ trong hộ gia đình.
Và không có vụ nào phải ra xử lý pháp luật.
Tiếp tục đề xuất Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định thành lập thêm hai cái tổ ở địa bàn ở thôn Tiến Phú giáp với xã A Mờ Nang.
Và có thể là đề xuất thêm là thành lập thêm một cái tổ ở cánh đồng 80 mẫu là các cánh đồng giáp với xã A Đờ Rơn.
Là ba cái cánh đồng mà nó giáp với ba xã mà nó có tình hình trộm cắp là rất là phức tạp.
Tôi thấy đây là một trong những mô hình rất là hiệu quả.
Tuy xuất phát từ một mô hình tự phát trong nhân dân.
Nhưng hiệu quả từ việc thành lập.
Các tổ tự quản về trật tự an toàn xã hội trên cánh đồng đã góp phần giữ vững, bảo vệ nông sản có giá trị kinh tế cao của bà con nơi đây.
Qua đó, đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên tinh thần vận động nhân dân tự phát huy quyền của mình trong lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Phóng sự phản ánh về tình trạng ngang nhiên trộm cắp rút ruột rồi mang đi tiêu thụ dầu máy bay diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa giao Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra thông tin về vấn đề này, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Theo phản ánh là lái xe có nhiệm vụ vận chuyển dầu máy bay, nhưng thay vì đảm bảo an toàn cho những chuyến hàng thì nhiều tài xế xe bồn lại cấu kết với các băng trộm ở quận 2, quận 7 và Nhà Bè để rút ruột hàng chục nghìn lít dầu máy bay mỗi ngày.
Về việc này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình giao Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra làm rõ sự việc báo đã nêu.
Xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Liên quan đến vụ việc ba thanh niên ở Phú Yên đã tự ý mở van xả lũ tại hồ chứa nước Suối Vực, tạo ra lũ quét cục bộ gây thiệt hại nặng tài sản cho người dân huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vào chiều qua, Công an huyện Sơn Hòa vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vô ý gây thiệt hại nghiêm trọng.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy sau buổi làm thuê bốc mía nguyên liệu.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, đối tượng Mang Tân trú tại huyện Đồng Xuân đã rủ Y Bình và Xô Y Thành trú tại huyện Sơn Hòa đi uống rượu.
Trong lúc uống thì Mang Tân tò mò và mở hộp sắt chứa thiết bị vận hành hồ chứa nước suối vực, tự ý bấm nút mở van xả lũ.
Phát hiện nước từ hồ chứa đổ xuống ào ào, Mang Tân không biết cách đóng van xả lũ nên đã kêu Bình và Thành rời khỏi hồ chứa nước suối vực, nhưng không nói cho họ biết hành vi đã gây ra.
Với lưu lượng nước xả lũ khá lớn và bất ngờ đã cuốn trôi 15 tấn mía nguyên liệu, 13 máy bơm nước, hai con bò, 150 mét ống nước của người dân, 5,5 hecta ruộng mía, hoa màu ngập úng hư hỏng, ước tính thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Chuyển sang vấn đề y tế về tình hình dịch bệnh đang được quan tâm.
Vào ngày 16 tháng 3 vừa qua, thì Chi cục Thú y Quảng Trị đã phát hiện một ổ dịch cúm H5N6 trên đàn gia cầm của một hộ gia đình ở huyện Triệu Phong. Ngay sau.
Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức đồng bộ các biện pháp để ngăn chặn dịch cúm gia cầm, không để lây lan trên diện rộng.
Ổ dịch H5N6 xảy ra trên đàn gà 200 con của gia đình ông Võ Đồng ở xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ông Đồng cho biết từ ngày 9 tháng 3, đàn gà của gia đình ông bắt đầu chết rải rác.
Đến ngày 16 tháng 3 là tôi đưa hai con ra Chi cục Thú y tỉnh nhờ mổ khám và để chẩn đoán về để có hướng điều trị.
Gửi mẫu đi xét nghiệm là vì dương tính về cúm AH5N6 và theo chủ trương thì tiêu hủy toàn bộ đàn gia cầm của nhà tôi.
Bên cạnh việc tiêu hủy đàn gà của gia đình ông Võ Đồng, Chi cục Thú y Quảng Trị tiếp tục triển khai các giải pháp để khống chế không để dịch lây lan.
Theo Chi cục Thú y, hiện tại Quảng Trị có tổng đàn gia cầm là 2,6 triệu con, nhưng chỉ có 800.000 liều vaccine.
Bên cạnh đó, từ năm 2014 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị không xảy ra dịch cúm gia cầm.
Điều này đã làm cho người dân có tâm lý chủ quan.
Trong phòng chống dịch và một số khó khăn khác. Khó khăn trước mắt là bây giờ giá gia cầm đang.
Nên do đó dân người ta không mặn mà gì đến vấn đề phòng chống dịch bệnh. Khó khăn thứ hai là các cái vật tư dụng cụ thuốc thú y cũng gặp khó khăn. Ngành thú y Quảng Trị đã cấp gần 10 tấn hóa chất để thực hiện phòng chống dịch.
Bên cạnh đó cũng đã cấp 300.000 liều vaccine để tiêm phòng những vùng có dịch, vùng trọng điểm và vùng có nguy cơ cao.
Chúng tôi tăng cường cái công tác kiểm soát vận chuyển. Thứ hai nữa là chúng tôi đã là cấp vaccine để cái tiêm phòng khẩn cấp áp dụng cho vùng dịch thì chúng tôi làm như thế. Còn đối với trong địa bàn là toàn tỉnh, chúng tôi tăng cường kiểm soát ở những cái nơi có lưu thông.
bên cạnh đó cũng đã cấp ba trăm linh liều vaccine để tiêm phòng những vùng có dịch vùng có nguy cơ cao
Thì đã quá muộn. Thưa quý vị và các bạn, nhân tháng thanh niên.
Mới đây, Văn phòng Công an tỉnh Quảng Ngãi và Công an huyện Tây Trà đã đến xã Trà Thanh tặng quà cho các em học sinh nghèo ở thôn Vuông, xã Trà Thanh, huyện Tây Trà.
Đoàn đã tặng 20 suất quà gồm quần áo và sữa cho các em học sinh nghèo và hộ nghèo trong thôn.
Được biết xã Trà Thanh là xã nghèo của huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Đợt tặng quà đã thể hiện tình cảm, sự quan tâm của lực lượng công an với các em học sinh nơi đây.
Mú Cái Hồ là bản tái định cư cho các hộ dân thiếu đất ở, đất sản xuất và các hộ nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao của huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Nhưng do điều kiện kinh tế mà các hộ dân chuyển tới đây vẫn còn thiếu thốn về cơ sở vật chất, nhà cửa chuồng trại.
Biết được thực trạng trên thì trong thời gian qua, các ban ngành đoàn thể của huyện Mù Cang Chải.
Và các đơn vị đỡ đầu của xã đã huy động lực lượng đoàn viên thanh niên, nông dân, phụ nữ tham gia giúp đỡ để người dân nơi đây nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Mặc dù đang vào mùa vụ, nhưng ngay từ sáng sớm, chị Lù Thị Dở, hội viên phụ nữ bản Đá Đen, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã thu xếp công việc của gia đình để cùng các chị em hội viên khác trong bản đi giúp đỡ các hộ dân của bản xây dựng chuồng trại và làm lại nhà cửa.
Mặc dù hôm nay gia đình tôi đang bận rất nhiều việc, nhưng khi được tổ chức hội huy động đi làm giúp các hộ dân thì ngay từ sáng sớm tôi đã cùng với các chị em hội viên khác đến đây để giúp đỡ bà con, để họ nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Gia đình anh Già A Giờ ở bản Tà Chí Cao của xã.
Nậm Có, huyện Mù Cang Chải. Do gia đình đông con mà chỉ có 200 mét vuông đất để sản xuất.
Sau khi trừ chi phí, mỗi vụ chỉ thu hoạch được khoảng 3 bao thóc, nên cái đói cái nghèo đã trở thành vòng luẩn quẩn nhiều năm nay.
Sau khi có đề án tái định cư nhằm đưa các hộ dân thiếu đất sản xuất vào nơi ở mới, mỗi gia đình sẽ được cấp trên 2.000 m2 đất ruộng để sản xuất và 400 m2 đất ở.
Anh đã vận động vợ con và đăng ký đến nơi ở mới.
Đặc biệt là sau đó anh còn được huyện và các ban ngành đoàn thể của xã giúp đỡ xây dựng nhà cửa.
Anh và gia đình rất vui và yên tâm lao động sản xuất.
Mặc dù đã chuyển về đây từ trước Tết nhưng do hoàn cảnh gia đình nên còn các công trình phụ và ngôi nhà vẫn chưa làm xong.
Nhờ có sự giúp đỡ của các ban ngành đoàn thể của huyện, của xã, nên ngôi nhà của gia đình tôi đến nay đã hoàn thiện.
Các công trình. Đến thời điểm này thì đã huy động được trên 100 đoàn viên, hội viên của các tổ chức đoàn thể để giúp đỡ các hộ gia đình. Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng nhờ sự vào cuộc tích cực và đồng bộ của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Nên đến thời điểm hiện tại, cuộc sống của người dân ở bản Mú Cái Hồ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã cơ bản ổn định.
Điều đó thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước nói chung và của các cấp, các ngành của huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái nói riêng.
Trong việc giúp đỡ người dân nơi đây ổn định cuộc sống, từng bước vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Chương trình tiếp tục với phần điểm những tin tức nổi bật được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Lợi nhuận khủng nếu khai thác cát trái phép, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng.
Đã đánh giá như vậy tại cuộc làm việc với Bộ Giao thông Vận tải vào ngày hôm qua về việc kiểm tra, thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Thủ tướng giao.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Tại cuộc làm việc, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải dừng cấp phép nạo vét luồng sông và khai thác cát.
Ông Dũng nhận định việc nạo vét các luồng đường thủy nội địa đang là vấn đề gây bức xúc dư luận, các địa phương rất phản ứng.
Giải thích về chủ trương xã hội hóa nạo vét luồng, tận thu sản phẩm, ông Hoàng Hồng Giang, Cục trưởng Cục Đường thủy Nội địa, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Cơ quan này quản lý 7.000 km luồng sông, nhưng trước đây ngân sách nhà nước chỉ bố trí được 50 tỷ đồng nạo vét luồng mỗi năm, tương ứng 40 km cần nạo vét.
Vì thiếu kinh phí từ năm 2008, chính phủ khuyến khích xã hội hóa cho nhà đầu tư nạo vét, họ tận thu sản phẩm.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa cũng nhất trí giao quyền cấp phép và giám sát việc nạo vét luồng cho các địa phương.
Trước ý kiến trên, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đồng ý nên phân cấp quản lý trao quyền cấp phép nạo vét luồng đường thủy cho địa phương.
Địa phương sẽ chịu trách nhiệm quản lý giám sát và hưởng quyền lợi từ dự án như tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Trước việc du khách Trung Quốc ồ ạt nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh những ngày vừa qua.
Dư luận tỏ ra lo ngại vì có thể gây ra cảnh vỡ trận du lịch, đặc biệt là tại khu di sản thế giới Vịnh Hạ Long.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp cho rằng không nên lo ngại mà hãy coi đây là cơ hội để phát triển du lịch.
Báo Lao Động.
Số ra ngày hôm nay có bài viết du khách Trung Quốc ồ ạt nhập khẩu qua cửa khẩu Móng Cái, nguy cơ hay cơ hội phát triển du lịch.
Cụ thể, lượng du khách đường bộ Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh lên tới 10.000 đến 15.000 khách một ngày.
Trong khi lượng khách trung bình của những ngày trước chỉ khoảng từ 4.000 đến 5.000 khách.
Theo một chuyên gia du lịch, khách Trung Quốc chuộng thị trường Việt Nam là do các công ty lữ hành Việt Nam.
Trước sức ép của các đối tác Trung Quốc đã đua nhau hạ giá tour.
Thậm chí không đồng, du khách vẫn có thể là thăm Việt Nam 3 đêm 4 ngày.
Để bù lại giá tour dưới giá thành, doanh nghiệp hai nước phối hợp với các hướng dẫn viên bày ra một loạt các ma trận để vừa dụ dỗ.
Vừa ép khách mua hàng, sử dụng dịch vụ với giá cắt cổ.
Các chuyên gia du lịch cho rằng để xảy ra những vấn đề trên thì lỗi không hoàn toàn thuộc về du khách mà có phần ở cả các cơ quan quản lý.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Việt Nam Nguyễn Thị Thanh Hương cho biết.
Sự việc gần đây tại Quảng Ninh, Tổng cục Du lịch.
Sẽ sớm có công văn gửi các sở ban ngành liên quan để chấn chỉnh, tăng cường biện pháp quản lý nhằm giảm tải những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Tránh gây ảnh hưởng đến hình ảnh đất nước con người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Ubnd tp Hà Nội vào ngày 20 tháng 3 đã tiếp nhận thông tin một số cơ quan báo chí đăng tải bài viết có nội dung.
Ubnd tp Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị liên quan cung cấp hồ sơ tài liệu, số liệu cho Viện Thiết kế và Quy hoạch thành phố Hàng Châu, Trung Quốc.
Để nghiên cứu lập đồ án quy hoạch hai bên bờ sông Hồng.
Trước sự việc đó thì vào chiều ngày hôm qua, tại cuộc giao ban báo chí hàng tuần do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ông Phạm Quý Tiên, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thông tin tới báo chí về dự án này.
Về việc này, ông Phạm Quý Tiên cho biết, cho đến thời điểm hiện tại thì thành phố chưa đồng ý cho một đơn vị tư vấn nước ngoài nào tham gia lập quy hoạch phân khu đô thị sông Hồng.
Thực hiện quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố đã giao cho Viện Quy hoạch xây dựng Hà Nội triển khai lập các quy hoạch phân khu.
Trong đó có quy hoạch phân khu đô thị sông Hồng, quy hoạch dọc hai bên bờ sông Hồng.
Đồng thời giao cho Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội phối hợp với các nhà đầu tư lựa chọn các đơn vị tư vấn trong và ngoài nước có đủ điều kiện năng lực.
Kinh nghiệm để nghiên cứu đưa ra các ý tưởng, phương án thực hiện đồ án.
Sau khi các nhà đầu tư tư vấn trình bày ý tưởng, thực hiện đồ án quy hoạch.
Thành phố sẽ xem xét lựa chọn những ý tưởng đảm bảo tính khả thi, đảm bảo các tiêu chí yêu cầu đặt ra.
Báo cáo với các cơ quan có thẩm quyền thì mới cho phép triển khai nghiên cứu thực hiện đồ án.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 3.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố tăng cường công tác bảo dưỡng thường xuyên các tuyến quốc lộ địa bàn miền Trung Tây Nguyên.
Công an Cà Mau tăng cường xử lý tình trạng bến cóc xe dù, lập lại an toàn giao thông.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
một vụ tai nạn giao thông đáng chú ý
Thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 53, đoạn ấp Long Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, làm 3 người thương vong.
Anh Đặng Thanh Khoa điều khiển xe mô tô chở theo sau Lê Anh Thông đã va chạm với xe do ông Hồ Văn Một điều khiển đi theo chiều ngược lại.
Sau đó xe mô tô của ông Một đã tiếp tục va chạm với xe ô tô do tài xế Nguyễn Tấn Bảo điều khiển.
Sau cú va chạm thì anh Khoa và ông Một đã ngã xuống đường tử vong, còn anh Thông đã bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công văn giao Cục Quản lý Đường bộ 3, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố tăng cường công tác bảo dưỡng thường xuyên các tuyến quốc lộ địa bàn miền Trung Tây Nguyên.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 3, các sở giao thông vận tải Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Đắk Nông.
Chỉ đạo đôn đốc các nhà thầu bảo dưỡng thường xuyên.
Nhà đầu tư dự án BOT tập trung sửa chữa hư hỏng, mặt đường bị ổ gà, hằn lún vệt bánh xe.
Đảm bảo giao thông êm thuận an toàn, ưu tiên các quốc lộ có lưu lượng giao thông cao như quốc lộ 1, đường Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, tăng cường công tác bảo dưỡng thường xuyên, đặc biệt là nạo vét hệ thống thoát nước, tránh hiện tượng ùn tắc, ngập úng, gây mất an toàn giao thông và hư hỏng công trình.
Đẩy mạnh công tác tuần đường, tuần kiểm, kịp thời phát hiện những hư hỏng phát sinh để báo cáo và có biện pháp khắc phục nhằm đảm bảo an toàn giao thông và nâng cao công tác quản lý chất lượng dự án, bảo trì và quản lý bảo dưỡng thường xuyên đường bộ.
Tỉnh Phú Thọ vừa đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải có phương án điều chỉnh giảm mức thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ đối với các phương tiện tham gia giao thông trên quốc lộ 32 qua trạm BOT đoạn qua huyện Tam Nông.
Đồng thời đặt trạm thu tách riêng với đường Hồ Chí Minh với quốc lộ 32C, quốc lộ 32, đảm bảo phù hợp với điều kiện tình hình thực tế đối với các phương tiện vận tải qua trạm BOT.
Tỉnh Phú Thọ cũng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Hùng Thắng phải giải quyết tất cả những tồn tại liên quan đến bồi thường giải phóng mặt bằng xong trước ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Sở Giao thông Vận tải Phú Thọ phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Phương án lắp đặt biển cấm dừng, cấm đỗ dọc tuyến quốc lộ 32 khu vực qua trạm BOT.
Đồng thời đề nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm có ý kiến đối với việc miễn giảm phí dịch vụ sử dụng đường bộ đối với các phương tiện tham gia giao thông trên quốc lộ 32 qua trạm BOT theo đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây chỉ vì lợi nhuận, một số cơ sở chủ phương tiện vận tải hành khách ở tỉnh Cà Mau đã không tuân thủ quy định đưa rước khách tại.
Bến xe do nhà nước cấp phép, từ đó đã xuất hiện tình trạng là xe dù bến cóc. Sự xuất hiện của các xe dù bến cóc không những gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông mà còn ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai các biện pháp tăng cường xử lý các loại xe dù bến cóc nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Để đối phó với các cơ quan chức năng, các chủ phương tiện, tài xế các xe dù thường đưa rước khách vào ban đêm và rạng sáng.
Khách thường tập trung tại các địa điểm vắng vẻ, các quán ăn, cửa hàng xăng dầu.
Chính hoạt động bất thường của các loại phương tiện bến bãi trên đã gây bức xúc trong nhân dân và chính quyền các cấp.
Mặt khác, khi bị phát hiện xử lý, có những trường hợp sử dụng hành khách để gây áp lực với lực lượng làm nhiệm vụ hoặc đưa ra nhiều lý do. Em thì em là tài xế, ra là em cũng vì cuộc sống của em thôi, thì em cũng làm như vậy thôi. Còn cái bến bãi là em cũng không biết chủ cả nó sẽ kiếm bến bãi sau này kia cái nọ, cái đó thì em.
Trong những ngày tuần tra kiểm soát gần đây, lực lượng công an các huyện, thành phố tại tỉnh Cà Mau đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các địa điểm kinh doanh vận tải hành khách.
Qua đó phát hiện nhiều phương tiện vi phạm về đưa đón khách không đúng nơi quy định.
Khi vào bến hoạt động thì.
Thứ nhất là đảm bảo về an ninh trật tự.
Thứ hai là hành khách đi đúng bến, đi đúng bến đi bến đến theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Nói chung là khi vào bến thì tụi tôi sẽ sắp xếp chỗ để đón trả khách, rồi đảm bảo về công tác an ninh trật tự, vân vân.
Và đối với hành khách cũng đảm bảo cho hành khách là như là đi đến đảm bảo an toàn luôn.
Để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh việc kiểm tra, xử lý nghiêm của.
Lực lượng chức năng, các chủ cơ sở và tài xế cần nâng cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời người dân cần nâng cao ý thức không đón bắt xe ven đường.
Có như vậy thì tình trạng xe dù bến cóc sẽ được hạn chế và đẩy lùi.
Hơn 3.500 là số trường hợp vi.